Liên quan đến vụ án gỗ lậu ở vườn quốc gia York Don nằm trên khu vực biên giới giữa hai tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông.
Lãnh đạo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Nông cho biết sẽ chỉ đạo làm rõ trách nhiệm của lãnh đạo các đồn biên phòng thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Nông.
Đây là nơi có tuyến đường biên giới được kiểm soát nghiêm ngặt nhưng vẫn để xe chở gỗ lậu của trùm buôn gỗ Phan Hữu Phượng, tức là Phượng Dâu đi qua mà không kịp thời phát hiện và xử lý.
Chính ủy Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Nông, Đại tá Phạm Mạnh Tiến cho biết, từ khi vụ việc Phan Hữu Phượng buôn gỗ lậu quy mô lớn bị bắt tại thị trấn Ea Tờ Linh, huyện Cư Rút.
Do lãnh đạo của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Nông bận tham gia diễn tập ngoài tỉnh nên chưa trực tiếp chỉ đạo xử lý vụ việc.
Đến nay cũng chỉ nắm thông tin qua phản ánh của báo chí, chứ chưa trực tiếp kiểm tra các đồn biên phòng, cũng chưa có báo cáo nên chưa có hướng xử lý vụ việc cụ thể.
Về lý do hàng loạt xe chở gỗ lậu quy mô lớn của Phan Hữu Phượng hoạt động trong thời gian dài, đi qua khu vực biên giới với hàng loạt đồn biên phòng.
Các trạm quản lý, bảo vệ rừng của vườn quốc gia York Don và công ty lâm nghiệp Đắc Quyên cũng như Ủy ban nhân dân xã Đắc Quyên, Ebo, Nam Dong của huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông nhưng không được phát hiện, xử lý.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân các xã này thì các ngành chức năng của xã có phát hiện các xe chở gỗ của Phan Hữu Phượng nhưng kiểm tra họ đều có giấy tờ hợp pháp nên cho đi.
Của tỉnh Đắk Nông đã tiến hành khám xét khẩn cấp tại 5 địa điểm tàng trữ gỗ của Phan Hữu Phượng tại thị trấn Ea Tờ Linh và xã Trúc Sơn, huyện Cư Rút, thu giữ 210 mét khối gỗ tròn không có giấy tờ hợp pháp, 2 xe ô tô tải, 2 xe ô tô du lịch, 6 xe độ chế, 5 xe máy cày, 3 cưa xăng, một số dụng cụ để khai thác, vận chuyển gỗ và tài liệu liên quan khác.
theo lãnh đạo ủy ban nhân dân các xe chở gỗ của phan hữu phượng nhưng kiểm tra họ đều có giấy tờ hợp pháp nên cho đi